Ngày 12 tháng 12, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tiếp đoàn cán bộ tư pháp Cuba đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Tòng Thị Phóng chúc mừng những thành tựu trên mọi mặt mà các bạn Cuba đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẽ làm hết sức mình để vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết truyền thống.
Ủng hộ và hợp tác toàn diện anh em Việt Nam Cuba, đưa quan hệ Việt Nam Cuba ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trên thế giới.